Thời tiết nắng nóng kéo dài khiến cho nhu cầu sử dụng điện tăng cao đột biến.
Ngay trong tháng vừa qua, nhiều hộ gia đình hóa đơn tiền điện đã tăng với mức chóng mặt.
Nguyên nhân là do chính sách giá điện bậc thang hiện đang được áp dụng.
Để tiết kiệm chi phí cũng như là giảm thiểu khó khăn trong cung ứng nguồn điện.
EVN khuyến cáo khách hàng tăng cường sử dụng điện tiết kiệm.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Xu thế thời tiết trong tháng 6 năm 2020 tại các tỉnh Bắc Bộ.
đặc biệt là thủ đô Hà Nội, sẽ tiếp tục xảy ra các đợt nắng nóng kéo dài, tập trung trong 2 tuần đầu của tháng. Trong thời nắng nóng này thì nó thật sự là những ngày thường thì mình chỉ để 27, 28 độ thôi, nhưng mà mình phải để 20, 21 độ để cho mát trong gia đình. Và quạt vì bây giờ mình phải bật quá nhiều thì phải một ngày mát giờ mình bật một cái thôi, bây giờ mình phải bật nhiều cái lên, cả số phải cao lên để cho nó mát. Qua theo dõi của chúng tôi vào những ngày mùng 8, mùng 9 vừa rồi thì các quận huyện của chúng tôi thì
Để hạn chế nguy cơ quá tải cục bộ gây sự cố gián đoạn cung cấp điện.
Và hạn chế tình trạng hóa đơn tiền điện tăng đột biến do mức sử dụng điện quá cao so với bình thường.
Sau khi EVN Hà Nội khuyến cáo, khách hàng cũng đã tích cực sử dụng điện tiết kiệm.
Điều hòa thì cửa hàng tôi thì thường bật là 27 độ và cao hơn để sử dụng tiết kiệm điện.
Ngoài những lúc mà không có khách ra thì mình sẽ tiết kiệm điện bằng cách tắt những cái thiết bị chiếu sáng.
Hiện nhu cầu về điện năng tiêu thụ của phụ tải đang tính đến khả năng huy động tất cả các nguồn điện.
Và giới hạn truyền tải của lưới điện quốc gia.
Nguy cơ xảy ra sự cố trong nhà máy điện và trên lưới điện truyền tải.
Dẫn tới hậu quả mất ổn định.
Có thể xảy ra, đặc biệt trong bối cảnh giá điện đã được điều chỉnh tăng 8,7.
Thì việc tiết kiệm điện đóng vai trò quan trọng trong giảm chi phí sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Cũng như giúp tiết kiệm chi tiêu cho các hộ gia đình.